Ngày hôm nay 29 tháng 12, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Đã tiến hành lễ khởi công xây dựng nhà ga hành khách T2 cảng hàng không quốc tế Phú Bài, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tham dự lễ khởi công có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Dự án xây dựng nhà ga hành khách T2 sân bay Phú Bài có tổng vốn đầu tư khoảng 2.250 tỷ đồng.
Trích từ Quỹ đầu tư phát triển của Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Dự án gồm các hạng mục công trình như nhà ga hành khách, hệ thống đường tầng, đường giao thông.
Sân đỗ ô tô và các hạng mục phụ trợ đồng bộ.
Diện tích xây dựng trên 10 m hai, tổng diện tích sàn xây dựng hơn 22 m hai.
Công suất 5 triệu hành khách một năm, bảo đảm phục vụ 2.500 hành khách giờ cao điểm.
Dự kiến công trình hoàn thành và đưa vào khai thác trong quý 4 năm 2021.
Theo quyết định vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, cảng hàng không quốc tế Phú Bài được quy hoạch.
Là cảng hàng không dùng chung giữa dân dụng và quân sự, đạt cấp 4E theo mã chuẩn của ICAO.
Công suất thiết kế dự kiến 5 triệu hành khách một năm đến 2020 và 9 triệu hành khách một năm đến 2030.